Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Ngọc Xuân, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Và đối tượng Vũ Trọng Đài, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hà, thị trấn Đắc Mâm, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.